Tại thành phố Vinh, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức hội nghị gặp gỡ Nghệ An Nhật Bản hợp tác và phát triển.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự hội nghị.
Hội nghị nhằm mục đích tạo bước chuyển biến trong quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa tỉnh Nghệ An với Nhật Bản.
Thúc đẩy liên kết vùng trong phát triển nói chung, hợp tác kinh tế với Nhật Bản nói riêng để nâng cao hiệu quả, tạo động lực mới thu hút đầu tư trực tiếp từ Nhật Bản.
Đẩy mạnh hợp tác nguồn nhân lực và kết nối địa phương với các bên, phát huy vai trò là trung tâm khu vực Bắc Trung Bộ, nâng cao vị thế của tỉnh Nghệ An trước đối tác Nhật Bản.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 7 dự án FDI Nhật Bản với tổng vốn đầu tư là 72,69 triệu usd.
Tại hội nghị, tỉnh Nghệ An tập trung kêu gọi các nhà đầu tư Nhật Bản đầu tư vào lĩnh vực như công nghiệp sản xuất ô tô, công nghiệp kỹ thuật cao và công nghệ hỗ trợ.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, thu hút các dự án xây dựng nhà máy chế biến thịt, bò, lợn và gia cầm.
Và nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi gắn với công nghiệp phục vụ cho chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.